Chỉ trong một đêm gây ra 4 vụ cướp tại các cửa hàng tiện lợi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhưng cũng ngay trong buổi sáng cùng ngày, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân.
Đã đấu tranh bắt giữ thành công đối tượng gây án.
Đây là lời cảnh tỉnh về công tác bảo vệ còn lỏng lẻo, sơ hở tại các cửa hàng tiện lợi.
Trong hoạt động kinh doanh, đặc biệt là kinh doanh về đêm.
Đây là đoạn hình ảnh từ camera. Khi bị cướp.

Một hai vòng để em ngắm nghía, xong bắt đầu em đi lên qua đấy 300 mét thì em thấy có quán phở ở đấy.
Thì em vào, em thấy không có ai đấy thì em vào em lấy con dao, xong em quay lại cái cửa hàng kia.
Em chọn cửa hàng ban đêm là vì có mỗi hai nhân viên bán hàng, không có bảo vệ.
Thì lúc đấy là em nghĩ vào là lúc đấy chỉ có, em nghĩ là chỉ có sinh viên bán hàng, thì lúc đấy em vào em đe dọa thì không sợ chống trả.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân đã khẩn trương vào cuộc, tiến hành điều tra truy xét.
Ngay trong buổi sáng cùng ngày, các trinh sát đã xác định được đối tượng gây án là Đặng Đình Tuyến.
Sinh năm 1991, chú xã Ngọc Hòa, huyện Trường Mỹ, thành phố Hà Nội.
Công an quận Thanh Xuân xác định trong vòng chưa đầy 2 tiếng, Tuyến đã gây ra 4 vụ cướp.
Lấy đi hơn 15 triệu đồng và ba điện thoại.
Ngoài ra, Tuyến còn khai nhận đã thực hiện một vụ cướp và một vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn quận Thanh Xuân.

do đó các đối tượng dễ dàng thực hiện hành vi phản tội
Chiều tối ngày hôm qua, 11 tháng 1, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về vụ án liên quan đến các trung tâm đăng kiểm đang thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Đặc biệt là Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bắt tạm giam ông Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam vào chiều cùng ngày.
Công an tp hcm cho biết trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra xác định quá trình phạm tội của các bị can.
Trong thời gian dài, các bị can đã chỉ đạo hướng dẫn xuyên suốt từ giám đốc đến các đăng kiểm viên, nhân viên tại các trung tâm đăng kiểm.
Trong đó vai trò của ông Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm thể hiện rõ với kết quả điều tra và tài liệu thu thập được, xác định đủ căn cứ.
Nên trong ngày 11 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam về tội nhận hối lộ.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm phê chuẩn để thực hiện.
Các trạm đăng kiểm đều chung chi tiền cho cán bộ cục đăng kiểm, đây là lãnh đạo phòng va và cán bộ phòng va, và chung chi hàng tháng tiền cho đối tượng Hà là cục trưởng cục đăng kiểm.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm gồm ba đơn vị là.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế và chức vụ.
Cùng với sự tham gia của một số cơ quan cảnh sát điều tra, công an cấp huyện gồm.
Thành phố Thủ Đức, quận 12.
Bình Tân, Nhà Bè, Củ Chi, Hóc Môn.
Đã tiến hành khám xét đối với 13 trung tâm đăng kiểm bao gồm.
Trung tâm đăng kiểm tại các tỉnh Long An, Tiền Giang, Bến Tre, Đồng Tháp, Sóc Trăng.
Trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp hcm.
Trong thời gian tới, Công an tp Hcm sẽ rà soát tổng thể lại.
Các trung tâm đăng kiểm của tư nhân và nhà nước.
Phối hợp với các đơn vị liên quan để xử lý nếu phát hiện các sai phạm.
Quan điểm của cơ quan điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Là tiến hành điều tra thu thập.
Tài liệu chứng cứ và xử lý triệt để.
Tất cả các hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến các cán bộ, nhân viên.
Từ cán bộ nhân viên đến lãnh đạo.
Của Cục Đăng kiểm xe cơ giới Việt Nam.
Hiện nay thì quá trình điều tra vẫn còn đang tiến hành.
Thực hiện theo quy định của pháp luật.
Đến thời điểm hiện tại, Công an tp Hcm đã khởi tố vụ án.
Khởi tố và ra lệnh khám xét nơi làm việc.
Và chỗ ở của 84 bị can.
Về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác.
Trong đó có 3 bị can là cán bộ.
Thuộc phòng kiểm định xe cơ giới.
Thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Bị khởi tố vì tội nhận hối lộ.
Là Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Đặng Trần Khanh, Phó trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Phạm Đức Ngọc, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới.
Bị can là giám đốc, phó giám đốc, nhân viên.
Các trung tâm đăng kiểm và môi giới.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Con Tum.
Đang tiến hành điều tra nguyên nhân xảy ra vụ án mạng.
Khiến một người tử vong.
Thông tin ban đầu vào khoảng 3 giờ 20 phút ngày chín tháng.
Một người dân sinh sống tại phường Duy Tân, thành phố Con Tum.
Phát hiện có hai đối tượng đang phá khóa nhà hàng xóm.
Để trộm cắp tài sản.
Thì gọi điện báo cho chủ nhà về để bảo vệ tài sản.
Bị chủ nhà bắt quả tang, hai bên xảy ra xô xát.
Khiến một đối tượng trộm bị thương.
Và tử vong sau khi đi cấp cứu.
Đối tượng còn lại trốn thoát.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân.
Không tự ý hành động khi phát hiện những trường hợp như trên.
Hãy báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc đường dây nóng một trăm mười bốn.
Để được hỗ trợ kịp thời, bảo vệ tính mạng và tài sản.
Công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án.
Bắt đối tượng giết người cướp tài sản.
Sau 96 giờ gây án.
Hung thủ được xác định là Lù Xuân Minh.
Tuổi, trú tại xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ.
Nạn nhân chính là tài xế xe ôm.
Được Minh thuê trở từ Bắc Ninh lên Lai Châu.
Đến bản Hủy Luông, xã Hoang Thèn.
Đối tượng dùng dao đâm nạn nhân.
Sau đó cướp toàn bộ tài sản.
và lấy xe máy của nạn nhân để bỏ trốn.
Ghi nhận của phóng viên ANTV Lai Châu.
Tại khu rừng bản Lèng Xuôi Chin.
Xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ.
Hơn 500 cán bộ chiến sĩ công an, biên phòng.
Dân quân tự vệ và các lực lượng chức năng.
Được huy động truy bắt hung thủ.
Sau 84 giờ tổ chức lực lượng truy bắt.
Lù Xuân Minh đã bị phát hiện bắt giữ.
Trước đó, vào khoảng 15 h ngày bảy tháng 1.
Tại lô cao su 19, cách km số 7.
Quốc lộ 100 khoảng 2 km.
Thuộc bản Hủy Luông.
Công an xã Hoàng Thèn, huyện Phong Thổ.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Phát hiện một thi thể nam giới.
Trên người có nhiều vết đâm.
Nạn nhân được xác định là Vũ Văn Y, 44 tuổi.
Trú tại xã Đức Giang, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Qua phát động phong trào toàn dân.
Tham gia tố giác tội phạm.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và trích xuất camera an ninh.
Chân dung đối tượng gây án.
Nhanh chóng được khoanh vùng làm rõ.
Đối tượng nghiện ma túy.
Đã manh động liều lĩnh.
Thuê xe ôm từ Bắc Ninh.
Lên Lai Châu với giá 3,5 triệu đồng.
Sau đó lừa lái xe đến khu vực vắng người.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Vụ án này cũng là bài học.
Cho những người lái xe ôm đường dài.
Cần cảnh giác trong quá trình chờ khách.
Khi có những biểu hiện nghi vấn.
Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa phát hiện bắt quả tang.
Hai vụ mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Thu giữ gần 70 gói ma túy.
Ngày 11 tháng 1, lực lượng công an.
Phát hiện bắt quả tang Hoàng Văn Thành, Vi Văn Huấn.
Và Vi Văn Hiệp đang có hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 20 gói giấy chứa các chất bột màu trắng.
và một số tăng vật liên quan.
Các đối tượng khai là ma túy heroin.
Trước đó vào ngày 10 tháng 1.
Tại nhà của Triệu Văn Hưng ở thị trấn Na Sầm.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Hưng.
Đang bán ma túy cho Hứa Quang Minh.
Thu giữ 86 gói nhựa chứa chất bột màu trắng.
và một số tăng vật liên quan.
Hiện công an huyện Văn Lãng.
Đang khẩn trương xác minh, điều tra làm rõ.
Để lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Gây rối trật tự công cộng và trộm cắp tài sản.
Nhóm 5 thanh thiếu niên.
Có độ tuổi từ 16 đến 21 tuổi.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tối ngày 2 tháng 1.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá.
Đã lần lượt bắt giữ 5 đối tượng.
Gồm Lâm Văn Tiến, Võ Công Khánh, Tô Minh Hậu.
Phạm Ngọc Dân, Huỳnh Văn Trọng.
cùng chú tại phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Trước đó vào khoảng 0 giờ.
Ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Nhóm đối tượng trên.
mang hung khí để đánh nhau với một nhóm khác.
Đang ngồi nhậu ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Nhóm thanh niên kia bỏ chạy.
và để lại bốn chiếc xe máy.
Thế vậy, Huỳnh Văn Trọng lấy một chiếc xe máy.
Đem đi cất giấu và đến sáng ngày hôm sau.
Trọng nhờ người đem đi bán được 1,8 triệu đồng.
Rồi chia cho Tiến và Dân.
mỗi người 600.000 đồng.
Để tiêu xài cá nhân.
Sau 2 ngày gây án, cả nhóm lần lượt bị công an bắt giữ. Khoảng 1 giờ hả?
Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa phát hiện bắt quả tang hai vụ mua bán.
Trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Tạm giữ hình sự 5 đối tượng, thu giữ gần 70 gói ma túy.
Ngày 11 tháng 1, lực lượng công an phát hiện.
Bắt quả tang Hoàng Văn Thành, Vi Văn Huấn.
Và Vi Văn Hiệp đang có hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 20 gói giấy chứa các chất bột màu trắng.
Và một số tăng vật liên quan.
Các đối tượng khai là ma túy heroin.
Trước đó vào ngày 10 tháng 1, tại nhà của Triệu Văn Hưng.
Ở thị trấn Na Sầm.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Hưng.
Đang bán ma túy cho Hứa Quang Minh.
Thu giữ 86 gói nhựa chứa chất bột màu trắng.
và một số tăng vật liên quan.
Hiện công an huyện Văn Lãng đang khẩn trương.
Xác minh điều tra làm rõ.
Để lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Đã đến thời lượng dành cho bản tin 113 online.
biên tập viên hồng nhung sẽ là người đồng hành
Cùng với quý vị.
Xin mời chị Hồng Nhung ạ.
Kính chào quý vị khán giả.
Đang theo dõi bản tin 113 online.
Chiều tối ngày hôm qua, 11 tháng 1.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo.
Cung cấp thông tin về vụ án liên quan.
Đến các trung tâm đăng kiểm.
Đang thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Đặc biệt là Công an Tp Hcm vừa khởi tố.
Bắt tạm giam ông Đặng Việt Hà.
Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Vào chiều cùng ngày.
Công an tp hcm cho biết.
Trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra xác định.
Quá trình phạm tội của các bị can.
Trong thời gian dài, các bị can đã chỉ đạo.
Hướng dẫn xuyên suốt từ giám đốc.
Đến các đăng kiểm viên, nhân viên.
Tại các trung tâm đăng kiểm.
Trong đó vai trò của ông Đặng Việt Hà.
Cục trưởng Cục Đăng kiểm thể hiện rõ.
Với kết quả điều tra và tài liệu thu thập được.
Xác định đủ căn cứ.
Nên trong ngày 11 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với ông Đặng Việt Hà.
Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Về tội nhận hối lộ.
Các quyết định và lệnh trên đã được.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm phê chuẩn.
Để thực hiện. Ngay từ lúc đầu để thành lập các trạm đăng kiểm này thì các đối tượng đã chung chi tiền hàng trăm triệu đồng cho các cán bộ phòng va, lãnh đạo phòng va và đặc biệt cho chỗ cục trưởng đăng kiểm để cấp giấy phép thành lập các trạm đăng kiểm. Hàng tháng, hàng quý đều các trạm đăng kiểm đều chung chi tiền.
Cho cán bộ cục đăng kiểm đây.
Lãnh đạo phòng và.
Và cán bộ phòng VAR.
Và chung chi hàng tháng tiền.
Cho đối tượng Hà.
Cục trưởng Cục Đăng kiểm.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm gồm ba đơn vị là.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế và chức vụ.
Cùng với sự tham gia của một số cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an cấp quyện gồm.
Thành phố Thủ Đức, quận 12, Bình Tân, Nhà Bè, Củ Chi, Hóc Môn.
Đã tiến hành khám xét.
Đối với 13 trung tâm đăng kiểm bao gồm.
Trung tâm đăng kiểm tại các tỉnh.
Long An, Tiền Giang, Bến Tre, Đồng Tháp, Sóc Trăng.
Trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp hcm.
Trong thời gian tới.
Công an tp hcm sẽ rà soát.
Tổng thể lại, các trung tâm đăng kiểm.
Của tư nhân và nhà nước.
Phối hợp với các đơn vị liên quan để xử lý.
Nếu phát hiện các sai phạm.
Quan điểm của cơ quan điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Là tiến hành điều tra.
Thu thập tài liệu chứng cứ.
Và xử lý triệt để.
Tất cả các hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến các cán bộ.
Từ cán bộ nhân viên đến lãnh đạo.
Của cục đăng kiểm.
Xe cơ giới Việt Nam.
Hiện nay thì quá trình điều tra.
Vẫn còn đang tiến hành.
Thực hiện theo quy định của pháp luật.
Đến thời điểm hiện tại.
Công an tp hcm đã khởi tố vụ án.
Khởi tố và ra lệnh khám xét.
Nơi làm việc và chỗ ở.
Của 84 bị can về các tội.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác.
Trong đó có 3 bị can là cán bộ.
Thuộc phòng kiểm định xe cơ giới.
Thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Bị khởi tố vì tội nhận hối lộ.
Là Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Đặng Trần Khanh, Phó trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Phạm Đức Ngọc, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới.
Bị can là giám đốc, phó giám đốc.
Nhân viên các trung tâm đăng kiểm và môi giới.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc.